Trên thực tế, lượng người và phương tiện từ miền trong đang đổ về Hà Nội rất đông.
Rạng sáng ngày 6 Tết tại bến xe nước ngầm lượng người và phương tiện vào ra đông đúc.
Sau gần một năm vắng bóng phương tiện và hành khách vì dịch Covid-19 thì lúc này bến xe đã dần hoạt động ổn định trở lại.
Khác với khung cảnh bến xe trầm buồn những ngày giáp Tết, sau Tết lượng phương tiện và hành khách tăng vọt.
Từ 4 giờ 30 sáng, cảnh ung ứ phương tiện và hành khách ở các tỉnh miền Trung đổ về bến xe nước ngầm đã diễn ra.
Xe này nối xe khác vào ra liên tục.
Tiết trời Hà Nội mưa lạnh càng khiến khung cảnh bến xe trở nên hỗn độn.
Dòng người từ các tỉnh, thành phố đã tấp nập đổ về thủ đô để nghỉ ngơi và chuẩn bị cho công việc cũng như học tập từ ngày mùng 7.
Sắp tới, một số trường đại học trên địa bàn Hà Nội tổ chức cho sinh viên đi học trực tiếp trở lại.
Cũng vì thế mà hành khách tại bến xe tăng vọt.
Tại các lối ra của bến xe phía Nam thành phố Hà Nội, người dân tập trung đông vừa trú mưa vừa chờ xe bus, xe taxi đến chở.
Chỉ cần có xe bus vào bến, dòng người lại hối hả chạy lên xe.
Người dân lĩnh khỉnh đồ đạc, hành lý, thực phẩm, có người mang theo cả xe máy trở lại thủ đô.
Lo ngại đi xe khách đông người, một người đàn ông đã tự trang bị áo bảo hộ cẩn thận để tránh mắc Covid-19.
Không chỉ ùn ứ người trong bến xe, ngay cổng C1 Ngọc Hồi để thuận tiện bắt xe về nhà, người dân đã đổ ra đường rất đông.
Do nhu cầu đi lại tăng cao trong khi xe taxi, Grab hoạt động vẫn còn ít.
Nên những người hoạt động vận tải lái xe công nghệ được mùa đẩy giá lên gấp 2-3 lần so với ngày thường.
Lượng người đổ về Hà Nội sẽ còn tiếp tục tăng cao trong những ngày tới.
Nguy cơ lây nhiễm tại các bến xe đông đúc hay trên các tuyến xe đường dài là có thể xảy ra.
Vì vậy, việc tuân thủ quy tắc 5K và các khuyến cáo của Bộ Y tế là cần thiết hơn bao giờ hết.
Trong kỳ nghỉ Tết năm nay, số ca mắc mới ghi nhận trên cả nước có xu hướng giảm mạnh.
Mặc dù vậy, Hà Nội vẫn ghi nhận hơn 2.500 ca nhiễm covid mười chín mỗi ngày.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phát đi thông báo đánh giá.
Cấp độ trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn Hà Nội.
Ở quy mô xã, phường, thị trấn toàn thành phố Hà Nội hiện có 9 địa phương có dịch cấp độ 3 vùng cam.
Địa phương cấp độ 2 vùng vàng, 541 địa phương cấp độ 1 vùng xanh.
Xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức cấp độ ba.
Phân bố theo các quận, huyện, thị xã như sau.
Chương Mỹ có ba xã gồm Đông Phương Yên, Phú Nghĩa, Trung Hòa.
Đống Đa có hai phường gồm Khâm Thiên và Quốc Tử Giám.
Hà Đông có một phường là Vạn Phúc, Mê Linh có một xã Chi Đông.
Nam Từ Liêm có một phường là Xuân Phương, Quốc Oai có một xã là Đại Thành.
Hiện thành phố Hà Nội chưa có xã phường thị trấn nào có dịch ở cấp độ 4 vùng đỏ.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như.
Hoàng Mai 140, Đông Anh 130, Đống Đa 128, Nam Từ Liêm 93, Chương Mỹ 87.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng cộng.
Mặc dù không có vùng đỏ và vùng xanh tại Hà Nội chiếm tỷ lệ lớn.
Tuy nhiên, người dân tuyệt đối không nên lơ là các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt trong bối cảnh người dân quay lại thủ đô làm việc kéo theo.
Diễn biến dịch bệnh phức tạp trong thời gian tới.
Tính từ 16 h ngày 5 tháng 2 đến 16 h ngày 6 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.112 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca.
Cảnh và 14.105 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.945 ca so với ngày trước đó.
Tại 56 tỉnh, thành phố có 8.595 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 797, Đà Nẵng 927, Quảng Nam 853, Nghệ An 675, Nam Định năm trăm linh.
Hải Dương 566, Vĩnh Phúc 550, Hải Phòng năm trăm linh.
Hòa Bình 523, Phú Thọ 491, Bắc Ninh 460, Bắc Giang 446, Bình Định bốn trăm.
Thái Bình 419, Thái Nguyên 355, Thanh Hóa 300 linh, Lâm Đồng 228, Hưng Yên một trăm linh.
Bình Phước 193, Quảng Bình 185, Ninh Bình 183, Hà Nam 169, Thừa Thiên Huế một trăm.
Hà Tĩnh một trăm mười.
Quảng Ngãi 143, Sơn La 132, Điện Biên 128, Lào Cai 110, Tuyên Quang 95, Quảng Nam 94.
Bà Rịa Vũng Tàu 92, Quảng Trị 92, Hà Giang 92, Cà Mau 85, Yên Bái 73, Bến Tre 63, Khánh Hòa năm mươi.
Gia Lai 56, Cao Bằng 55, Đắk Nông 49, Kiên Giang 45, Tp hcm 43, Bắc Cạn 40.
Bạc Liêu 39, Vĩnh Long 30, Tây Ninh 27, Bình Thuận 27, Đồng Nai 14, Tiền Giang 14, Đồng Tháp 13, Hậu Giang 11, Trà Vinh 11, Cần Thơ 9, Long An 7, Bình Dương 3 và Ninh Thuận 3.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Yên 69, Gia Lai 65 và Sóc Trăng 39.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An 350, Bắc Giang 249 và Hải Phòng một trăm sáu mươi.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 11.257 ca trên ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại tp Hcm 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4.
Thanh Hóa hai.
Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1 và Ninh Bình 1.
Tình hình dịch covid 19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.341.971 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 23.
729 ca nhiễm. Đợt dịch.
Thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.344.867 ca.
Trong đó có 2 109 898 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 514 457, Bình Dương hai trăm linh.
Hà Nội 148 8, Đồng Nai 99 952 và Tây Ninh 88.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Một số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.802 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
2 112 715 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.203 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 5 tháng 2 đến 17 h 30 phút ngày 6 tháng 2.
Ghi nhận 63 ca tử vong tại Bến Tre 7, Bà Rịa Vũng Tàu 6, Vĩnh Long 5, Bắc Ninh 4, Đà Nẵng 4, Tp hcm 4, Thừa Thiên Huế 3, Bạc Liêu 2, Đồng Tháp 2, Hải Dương 2, Hòa Bình 2, Ninh Bình 2, Sóc Trăng 2.
An Giang 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Đồng Nai 1, Hà Giang 1, Hà Nam 2, Hải Phòng 1, Hậu Giang 1, Kiên Giang 1, Lạng Sơn 1, Phú Thọ 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Trị 1, Thái Bình 1, Thanh Hóa 1 và Tiền Giang 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 94 ca.
Tổng số tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.324 ca.
Chiếm tỷ lệ một.
6 so với tổng số ca nhiễm.